Ngày 5 tháng 12 năm 1945, Nhà xuất bản Sự thật, tiền thân của Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật.
Chính thức ra đời tại thủ đô Hà Nội.
Trong hành trình 75 năm xây dựng và phát triển, các thế hệ cán bộ, viên chức, người lao động.
Của Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật đã không ngừng phấn đấu, xây dựng nhà xuất bản.
Trở thành cánh chim đầu đàn của ngành xuất bản, phát hành sách chính trị, lý luận, pháp luật.
Và tư tưởng Hồ Chí Minh.
Năm năm qua, Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật luôn có đóng góp quan trọng.
Trong xây dựng nền tảng tư tưởng, nâng cao trình độ, bản lĩnh chính trị cho cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Xây dựng nền văn hóa mới, con người mới.
Trong 75 năm qua thì Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật đã có những bước trưởng thành, phát triển.
Rất là rõ nét, có đóng góp rất quan trọng đối với công tác chính trị tư tưởng của Đảng.
Và sự nghiệp cách mạng của dân tộc.
Trong giai đoạn hiện nay thì cái yêu cầu về hiệu quả hoạt động của Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia.
Thì phải toàn diện trên tất cả các lĩnh vực, trong đó đặc biệt coi trọng cái việc phục vụ.
Nhiệm vụ chính trị tư tưởng của Đảng, đáp ứng cái nhu cầu hưởng thụ về tinh thần ngày càng cao của nhân dân.
Hội thảo khoa học quốc gia với chủ đề Sách lý luận, chính trị với sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Là dịp để ôn lại truyền thống vẻ vang của nhà xuất bản.
Đồng thời cũng là dịp để nhận thức sâu sắc hơn về vai trò quan trọng của sách lý luận.
Chính trị và công tác xuất bản lý luận chính trị trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật cần phải nỗ lực phấn đấu nhiều hơn nữa.
Để nâng cao chất lượng toàn diện hoạt động xuất bản, phát hành sách chính trị lý luận pháp luật.
Cần phải tăng cường hơn nữa để thực hiện cái nhiệm vụ nghiên cứu khoa học mà Bộ Chính trị.
Ban Bí thư đã giao đẩy mạnh hơn nữa công tác số hóa và xuất bản điện tử, xây dựng cái cơ sở dữ liệu quốc gia về sách lý luận chính trị, làm sao để trong thời gian tới phù hợp với cái xu thế phát triển của lĩnh vực xuất bản hiện đại trên thế giới.
Phát huy những thành tựu 75 năm qua, trong thời gian tới, nhà xuất bản xác định tiếp tục đổi mới.
Nâng cao chất lượng toàn diện hoạt động, phấn đấu xây dựng nhà xuất bản chính trị quốc gia Sự thật.
Trở thành trung tâm xuất bản, in, phát hành sách chính trị, lý luận và pháp luật hàng đầu ở Việt Nam.